Đây là những gì còn lại sau vụ cháy diện tích trồng mía vừa xảy ra vào hồi tháng 3 vừa qua tại xã Đoàn Kết, thành phố Kon Tum.
Nắng nóng gay gắt cùng việc chậm trễ trong thu mua đã khiến gần 6 hecta mía với khoảng 320 tấn bị cháy rụi.
Người trồng mía như ngồi trên đống lửa theo đúng nghĩa đen khi chứng kiến hàng trăm hecta mía còn lại của mình khô héo, mòn mỏi chờ đợi công ty cổ phần đường Kon Tum nhập về nhà máy.
Việc thu mua mía chậm không chỉ ảnh hưởng đến năng suất, trữ lượng đường mà còn ảnh hưởng đến tiến độ sản xuất niên vụ tới, khiến bà con nông dân vô cùng lo lắng.
Mía thì ngọt ở thân cây, nhưng đắng ở trong lòng người trồng.
Tụi tôi lo mà, giờ chặt xong rồi phơi ngoài ngoài đây nữa 2 ngày, xong rồi 2 ngày xong rồi vô nhà máy đường thì từ từ số đi nhập thì phải 2 ngày 3 ngày mới nhập thì mía đâu còn nữa, giữ đường đâu còn nữa.
Trước những lo lắng của người dân, Ủy ban nhân dân thành.
Phố Kon Tum đã làm việc trực tiếp với công ty cổ phần đường Kon Tum.
Theo đó, công ty đang lắp đặt nâng cấp dây chuyền, nâng công suất của nhà máy lên 2.500 tấn mỗi ngày đêm, cần thời gian hiệu chỉnh các thông số để ổn định và đồng bộ.
Do đó, thời gian thu mua mía bị chậm hơn so với các năm trước.
Tuy nhiên, về thời gian chậm trễ này, công ty không thông tin cho người dân trồng mía được biết.
Bên cạnh đó, năm nay do thời tiết hạn hán, ruộng mía khô hạn cũng dẫn đến người dân thêm phần lo lắng và bức xúc.
Thành phố sẽ chỉ đạo các địa phương cùng với lãnh đạo thành phố kiểm tra thực địa một số diện tích mía.
Để đồng hành cùng với tuyên truyền vận động người dân, tổ chức lực lượng, nhân lực, phương tiện để tổ chức thu mua.
Và công ty đã cam kết với thành phố tổ chức thu mua dứt điểm cái diện tích 352 ha mía còn lại trên địa bàn.
Cùng chung tình trạng chậm thu hoạch mía, tại huyện M'Đrắk, tỉnh Đắk Lắk, vào thời điểm chính vụ cũng chỉ thu hoạch được khoảng
Trên tổng số 6.500 hecta mía.
Tuy có diện tích trồng mía lớn nhất tại tỉnh Đắk Lắk, gấp hơn 5 lần so với diện tích trồng mía của toàn tỉnh Kon Tum.
Thế nhưng, trên địa bàn huyện Madrak lại không có lấy một nhà máy chế biến mía đường.
Mía sau khi thu hoạch phải vận chuyển đến nhà máy gần nhất, cách vùng nguyên liệu khoảng hơn 30 km.
Do siết chặt tải trọng, cấm xe cơi nới nên nhiều chủ xe cũng không mặn mà bốc hàng.
Nhiều ruộng mía không thu hoạch được hoặc chặt xong, chờ từ 3 đến 5 ngày nhưng vẫn.
Có xe đến chở. Như năm nay là chặt ra có thể có khéo là phơi đến tận 5-7 hôm thì mới bốc được hết ruộng mía. Đây như bà con nhìn.
Chặt ra đây, khô hết rồi. Hiện, chính quyền địa phương đang phối hợp với các đơn vị thu mua mía để tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn cho bà con.
Trước mắt, công ty mía đường Ninh Hòa đã tăng cường số lượng xe vận chuyển.
Và cam kết hỗ trợ thêm 45.000 đồng trên mỗi tấn mía. Hiện tại khó khăn là cái tình.